Mặc dù nhận được sự ủng hộ của phương Tây trong cuộc xung đột đang diễn ra với Nga.
Nhưng những đòi hỏi của Ukraine không hẳn đều được chấp thuận.
Trong đó có việc gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Và trong tuyên bố mới nhất thì Tổng thống Mỹ Joe Biden cho hay.
Washington sẽ không tiến hành thu xếp đặc biệt để Ukraine gia nhập khối này.
Phát biểu với báo giới tại một căn cứ quân sự gần thủ đô Washington DC.
Khi đang chuẩn bị lên đường tới thành phố Philadelphia, bang Pennsylvania.
Tổng thống Joe Biden khẳng định Kiev phải đáp ứng các tiêu chuẩn giống nhau.
Vì vậy, Mỹ sẽ không đơn giản hóa tiến trình gia nhập NATO của Ukraine.
Bình luận của Tổng thống Mỹ được đưa ra trước thềm hội nghị thượng đỉnh NATO.
Ở Vilnius, Litva trong tháng tới.
Trước đó vào hôm 16 tháng 6, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã tiết lộ.
Các nhà lãnh đạo của liên minh quân sự này đang nhắm mục tiêu tổ chức phiên họp đầu tiên.
Của Hội đồng NATO Ukraine với Tổng thống Volodymyr Zelensky tại Vilnius.
Cuộc gặp sẽ mang lại cho Ukraine vị thế bình đẳng hơn trong tiến trình tham vấn.
Và quyết định về các vấn đề an ninh.